Chứng khoán Việt Nam, HNX kỳ vọng rằng sản phẩm này sẽ được nhà đầu tư, nhất là các nhà đầu tư chuyên nghiệp trong giai đoạn đầu thị trường ra mắt.
Khi đã đi vào vận hành ổn định và trơn tru, HNX sẽ tiếp tục nghiên cứu, xây dựng các sản phẩm mới nhằm đa dạng hóa sự lựa chọn cho nhà đầu tư.
Tháng 8 năm 2017, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến thu 9.000 tỷ đồng thuế xuất nhập khẩu, nâng tổng thu ngân sách nhà nước 8 tháng lên 70.000 tỷ đồng, đạt 64,22% dự toán.
Cụ thể, theo báo cáo kết quả các mặt công tác 7 tháng đầu năm 2017 của Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 52,889 tỷ đô la Mỹ, tăng 20,02% so với cùng kỳ năm 2016, tức 44,003 tỷ đô la.
Trong đó, kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 27,983 tỷ đô la Mỹ, tăng 19,32% so với cùng kỳ năm ngoái là 20,551 tỷ đô la.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 24,906 tỷ đô la Mỹ, tăng 21,19%.
So với cùng kỳ năm 2016, tức là 23,452 tỷ đô la.
Thu ngân sách nhà nước đạt 61.000 tỷ đồng, đạt 55,96% dự toán là 109.000 tỷ đồng và đạt 55,45% chỉ tiêu phấn đấu là 110.000 tỷ đồng.
Tháng 8 năm 2017, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu thu ngân sách nhà nước 9.000 tỷ đồng, nâng tổng thu 8 tháng lên 70.000 tỷ đồng, tăng 7,03% so với cùng kỳ năm 2016, tức 65.400 tỷ đồng.
Và đạt 64,22% dự toán.
Chỉ số Nikkei của Nhật Bản giảm 1,3% vào giữa tuần qua và tỷ giá đồng yên tăng mạnh do căng thẳng chính trị leo thang ở bán đảo Triều Tiên.
Nikkei đóng cửa ở mức 1.977,71, giảm 257,30 yên, mức đóng cửa thấp nhất kể từ ngày 31 tháng 5.
Howa Machinery tăng 1,1.
Và Tokyo Keiki tăng 1,4.
Đô la giảm 0,3% xuống 110,01 yên sau khi rút lui xuống mức 109,740, mức thấp nhất kể từ tháng 6, gây tổn hại đến cổ phiếu của các công ty ô tô, cổ phiếu công nghệ và ngân hàng.
Đồng yên có xu hướng được hưởng lợi từ thời điểm căng thẳng về địa chính trị hay tài chính khi Nhật Bản là quốc gia có chủ nợ lớn nhất thế giới.
Và có một giả thuyết cho rằng các nhà đầu tư sẽ hồi hương các quỹ nếu xảy ra khủng hoảng.
Cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc.
NBS cho biết chỉ số giá tiêu dùng Trung Quốc CPI, một chỉ số chính về lạm phát, tăng 1,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tốc độ tăng trưởng giảm nhẹ so với tháng trước là 1,5%. Theo cơ quan này, trên cơ sở hàng tháng, chỉ số này tăng.
0,1%. NBS cho rằng sự suy giảm tốc độ tăng trưởng CPI sẽ làm giảm giá lương thực. Tuy nhiên, nhiệt độ cao và mưa lớn đã đẩy giá rau và trứng.
Trong khi đó, giá vé máy bay và phí du lịch cũng tăng trong tháng này vì số lượng khách du lịch ngày càng tăng trong kỳ nghỉ hè.
Hai mặt hàng này đã góp.
Phần làm tăng CPI lên 0,13 điểm phần trăm.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với nỗ lực của ngành thuế thúc đẩy hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cũng như sự hài lòng của các doanh nghiệp Nhật Bản về môi trường đầu tư.

Vừa qua, Tổng cục Thuế đã tổ chức bấm nút khởi động chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp.
Nghiệp trên phạm vi cả nước.
Chương trình nhằm hỗ trợ kịp thời cho doanh nghiệp mới thành lập và doanh nghiệp mới chuyển đổi từ hộ kinh doanh cá thể.
Để doanh nghiệp khởi nghiệp dễ dàng tiếp cận được với các thông tin hỗ trợ từ cơ quan thuế.
Ngành thuế đã xây dựng chuyên mục đồng hành cùng doanh nghiệp khởi nghiệp trên website Tổng cục Thuế.
Và website 63 Cục Thuế địa phương, chuyên mục cung cấp đầy đủ các thông tin cần thiết cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Và thông qua chuyên mục này, doanh nghiệp khởi nghiệp có thể gửi các yêu cầu hỗ trợ đến cho cơ quan thuế để được hướng dẫn giải đáp.
Mục tiêu của chương trình là tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp khởi nghiệp dễ dàng tiếp cận các kênh thông tin hỗ trợ của cơ quan thuế.
Hoàn thành các thủ tục hành chính thuế ban đầu nhanh nhất, thuận lợi và tiết kiệm nhất.
Chia sẻ đồng hành cùng doanh nghiệp để doanh nghiệp an tâm kinh doanh.
Thông qua chương trình này, doanh nghiệp khởi nghiệp có thể tiếp cận các thông tin hỗ trợ, hướng dẫn từ khâu đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Cho đến việc kê khai, nộp các loại thuế, sử dụng hóa đơn và sổ sách kế toán.
Chúng tôi đã kêu gọi một số các doanh nghiệp trong các lĩnh vực về cung cấp dịch vụ chữ ký số, cung cấp dịch vụ hóa đơn điện tử.
Cung cấp dịch vụ về TIVAM và một số đại lý thuế là đã có cái cam kết cùng với tất cả các doanh nghiệp khởi nghiệp trên phạm vi toàn quốc.
Chính phủ sẽ dành một số ưu đãi cho các ngân hàng thương mại khi đạt được tỷ lệ dư nợ tối thiểu cho doanh nghiệp nhỏ và vừa là 30.
Hoặc cho đối tượng này vay với lãi suất ưu đãi theo các mục tiêu phát triển.
Ngoài ra, các doanh nghiệp khởi nghiệp được hỗ trợ 5% thuế suất thuế thu nhập doanh nghiệp so với mức thuế suất phổ thông.
Trong thời hạn tối đa 5 năm kể từ ngày doanh nghiệp có hoạt động sản xuất kinh doanh.
Việc giảm thuế cho doanh nghiệp nhỏ và vừa mới thành lập trong ngành, lĩnh vực ưu tiên sẽ làm giảm nguồn thu ngân sách trong thời gian ngắn.
Nhưng về dài hạn sẽ giúp các doanh nghiệp nhỏ và vừa nâng cao năng lực tích lũy, năng lực cạnh tranh.
Bên cạnh đó, ngành thuế đã thuyết phục, động viên các hội và hàng chục đại lý thuế và doanh nghiệp dịch vụ tài chính kế toán.
Doanh nghiệp cung cấp các phần mềm khác cùng tham gia chương trình.
Đến nay, Hội Tư vấn Thuế, Hội Kiểm toán viên hành nghề Việt Nam và hàng chục đại lý thuế.
Nhiều doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực dịch vụ kế toán kiểm toán đã tham gia chương trình, sẵn sàng hướng dẫn hỗ trợ doanh nghiệp không thu phí. Chúng tôi sẽ đem đến cam kết là hỗ trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp là đó là giảm 30% phí dịch vụ thủ tục về thuế trong 12 tháng và chúng tôi tư vấn cam kết tư vấn miễn phí 12.
Và giảm tới 30% của 12 tháng tiếp theo trong suốt từ nay đến 2017 đến 2020. Về phía Tổng cục Thuế, ngoài việc đẩy mạnh việc truyền thông về các nội dung chương trình hỗ trợ cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Tổng cục Thuế cũng yêu cầu định kỳ hàng quý, các cục thuế phải báo cáo kết quả thực hiện chương trình hỗ trợ.
Những vướng mắc đề xuất để từ đó sẽ tổng hợp và có những giải pháp thao gỡ kịp thời.
Thực tế, chưa bao giờ cộng đồng doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp khởi nghiệp lại được quan tâm và hỗ trợ nhiều như hiện nay.
Việc chuyển đổi thành doanh nghiệp cũng đã trở thành yêu cầu nội thân của các hộ kinh doanh.
Trước đó, phần lớn hộ kinh doanh không muốn chuyển đổi do e ngại những phức tạp trong việc tuân thủ các quy định về sổ sách kế toán, chế độ thuế và thủ tục hành chính thuế. Có thể nói.

Các doanh nghiệp mới thành lập, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp khởi nghiệp còn khuyến khích các hộ kinh doanh cá thể chuyển đổi thành doanh nghiệp nhằm đẩy mạnh, nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp, góp phần phát triển kinh tế.
Các chính sách này đã thúc đẩy mạnh mẽ tinh thần khởi nghiệp, khuyến khích thành lập doanh nghiệp mới, đồng thời hỗ trợ tạo điều kiện để các hộ kinh doanh chuyển sang hoạt động theo hình thức doanh nghiệp, góp phần cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh theo hướng thuận lợi, công bằng và tự do sáng tạo cho doanh nghiệp.
Đến đầu năm 2017, dòng vốn FDI của Nhật Bản đã mất vị trí dẫn đầu trong đầu tư ở Việt Nam.
Để hạn chế xu hướng sụt giảm vốn này, Việt Nam cần có những giải pháp đồng bộ như cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao trình độ lao động, phát triển công nghiệp phụ trợ.
Tính đến đầu năm 2017, Nhật Bản là nhà đầu tư đứng thứ hai trên 114 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Với 3.242 dự án và 42 tỷ đô la Mỹ tổng vốn đầu tư, các dự án của Nhật Bản được triển khai trên 19 ngành, lĩnh vực, tập trung chủ yếu vào lĩnh vực Nhật Bản có thế mạnh và đang tăng cường tìm kiếm cơ hội đầu tư ra nước ngoài như công nghiệp chế biến, chế tạo với 1.541 dự án, tổng vốn đầu tư 33,54 tỷ đô la, chiếm 48,41% tổng số dự án và 80,02% tổng số vốn đầu tư. Kinh doanh bất động sản với 53 dự án, tổng vốn đầu tư 1,91 tỷ đô la Mỹ, sản xuất phân phối điện, khí, nước với 15 dự án, tổng vốn đầu tư 1,28 tỷ đô la Mỹ. ベトナム政府のインセンティブ。

Nhằm thúc đẩy công tác cải cách hành chính, tăng cường thu hút các doanh nghiệp Nhật Bản vào đầu tư kinh doanh, ngày 10 tháng 8 năm 2017 vừa qua, Cục Thuế thành phố Hà Nội đã có buổi trao đổi làm việc với Hiệp hội Doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam.
Nhằm đáp ứng kỳ vọng của các doanh nghiệp Nhật Bản, Cục Thuế thành phố Hà Nội và Hiệp hội đã thảo luận các nội dung như cách thức phối hợp trao đổi thông tin, hỗ trợ giữa cơ quan thuế với Hiệp hội và các doanh nghiệp Nhật Bản, công tác tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính thuế, thái độ hành xử của công chức khi thực hiện thủ tục hành chính thuế, thi hành công vụ trong quá trình thanh tra, kiểm tra, những ý kiến đóng góp xây dựng và đề xuất phương án cải cách thủ tục hành chính thuế trên địa bàn Hà Nội để hỗ trợ tốt nhất cho người nộp thuế. Đồng thời trao đổi phương án tổ chức tọa đàm, tháo gỡ khó khăn theo hướng chuyên sâu trong thời gian tới để hỗ trợ người nộp thuế thuộc Hiệp hội một cách tốt nhất. 税務行政改革という点ですが。
dân tới để hỗ trợ người nộp thuế thuộc hiệp hội một cách tốt nhất
Thực tế, Việt Nam đang có nhiều chính sách nhằm giải quyết những khó khăn vướng mắc của các doanh nghiệp Nhật Bản, đẩy mạnh thu hút đầu tư từ Nhật Bản.
Việt Nam đặt mục tiêu đạt mức trung bình của các nước ASEAN 4 trên một số chỉ tiêu quan trọng như thời gian khởi sự kinh doanh, bảo vệ nhà đầu tư, chỉ số tiếp cận, tiếp cận tín dụng theo xếp hạng của Diễn đàn Kinh tế Thế giới, luật doanh.